Với mục đích đưa học sinh về với thực tiễn đời sống sau những bài học trên lớp.
Nhằm đạt được nguyên lý giáo dục học đi đôi với hành, lý luận gắn với thực tiễn.
Trong những năm qua, ngành giáo dục tỉnh Lào Cai đã đẩy mạnh thực hiện các mô hình gắn với đặc thù vùng miền.
Nhằm đưa học sinh đến gần với thực tiễn đời sống hơn.
Trong đó mô hình trường học đa văn hóa đã tạo ra hiệu quả thiết thực.
Góp phần nâng cao chất lượng dạy và học tại các nhà trường.
Buổi hoạt động giữa giờ của các em học sinh trường phổ thông dân tộc bán trú.
Trung học cơ sở Cán Cấu, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Thay vì hoạt động tập thể dục như thường lệ, hôm nay các em tập điệu múa sinh tiền truyền thống của đồng bào người Mông.
Đây là một trong những hoạt động đặc sắc của mô hình trường học đa văn hóa do tỉnh Lào Cai triển khai.
Đến trường thì em được thầy cô truyền lại kiến thức về cái điệu múa sinh tiền này cho tất cả chúng em thì em cũng rất là vui và tự hào về dân tộc Mông của mình.
Chúng tôi khi mà dạy học ở trong nhà trường cũng có cái mong muốn là giữ gìn những cái nét văn hóa đặc sắc của dân tộc nơi đây.
Nên là chúng tôi đã đưa cái điệu múa sinh tiền vào trong các giờ hoạt động ngoài giờ của trường và để hướng dẫn cho các em.
Trước hết là chúng tôi mong muốn là giữ gìn những cái bản sắc văn hóa của dân tộc Mông.
Và thứ hai, chúng tôi cũng muốn là.
Cái điệu múa này được truyền bá một cách rộng rãi hơn.
Cùng với múa sinh tiền, trong những năm qua, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Lào Cai cũng đưa vào nhiều lớp học ngoại khóa mang đậm bản sắc các dân tộc trên địa bàn.
Qua những buổi học, các em không chỉ được tiếp thu kiến thức khoa học mà còn được giao lưu trải nghiệm với các hoạt động bảo tồn, phát huy bản sắc văn hóa truyền thống của các dân tộc.
Từ đó tăng cường sự đoàn kết giữa các em học sinh, giữ gìn phát huy những giá trị truyền thống của quê hương.
Lạc bộ này giúp em hiểu biết nhiều thứ về truyền thống dân tộc mình ạ.
Em có thể qua cái lớp học này em có thể thêu được nhiều các sản phẩm khác nhau ạ.
Chúng tôi thấy rằng là ngành giáo dục có vai trò rất quan trọng trong cái việc mà giữ gìn bảo tồn văn hóa.
Không phải là chỉ có cái trách nhiệm của các cấp các ngành mà quan trọng ở đây nữa là cái tạo cho các cháu một cái niềm vui, niềm hứng thú.
Khi mà gìn giữ chính cái văn hóa của cha ông mình tại các địa phương.
Và đặc biệt là trong ngành giáo dục thì ngày càng có nhiều cái phong trào sôi nổi và bổ ích.
Chúng tôi rất hy vọng là thông qua cái thế hệ trẻ hiện nay thì trên địa bàn tỉnh Lào Cai thì cái phong trào bảo tồn, giữ gìn bản sắc văn hóa sẽ được nhân rộng từ các cháu học sinh.
Nhờ có mô hình này nên tỷ lệ chuyên cần ở các trường vùng cao luôn đạt trên 95%. Các hoạt động văn hóa.
Lồng ghép vào chương trình học chính khóa đã tạo được sự hấp dẫn và hứng thú cho các em học sinh, giáo dục cho các em biết bảo tồn, phát huy những tinh hoa văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.